Vì vậy, công tác phát hiện, tuyển chọn, đào tạo, bồi dưỡng, trọng dụng nhân tài là vấn đề cốt lõi của công tác xây dựng Đảng, xây dựng nhà nước, đặc biệt là trong xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược giai đoạn hiện nay.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Trọng dụng đãi ngộ nhân tài, vấn đề cốt lõi để xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược trong giai đoạn hiện nay của tác giả Kim Lưu.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong quá trình xây dựng và bảo vệ quốc gia, dân tộc, thì nhân dân là người làm chủ lịch sử.
Trong đó, sự tồn vong và phát triển của một dân tộc không chỉ dừng lại ở đời sống vật chất, mà còn phụ thuộc vào đời sống tinh thần, nghĩa là dựa vào tài năng trí tuệ và đạo đức của nhân dân.
Trong đời sống tinh thần đó, phải kể đến vai trò của trí thức, của những bậc hiền tài, nhân vật kiệt.

Xuất hiện trong quá trình sản xuất và chiến đấu của nhân dân, gắn bó với nhân dân, dẫn dắt nhân dân hoàn thành sứ mệnh lịch sử.
Như vậy, hiện tài phải là người có cả tài năng đức hạnh, đem tài năng và đức hạnh ấy phục vụ cho Tổ quốc, là người không chỉ học rộng, hiểu sâu mà còn phải là người gương mẫu về đạo đức, suốt đời chăm lo tu dưỡng phẩm hạnh cho bản thân.
Theo thân nhân Trung, đó là người lấy trung nghĩa mà rèn cho danh thực hợp nhau, thực hành điều sở học làm nên sự nghiệp vĩ đại sáng ngời, khiến cho người đời sau kính trọng thanh danh, mến mộ khí tiết.
Sự xuất hiện của họ đem lại niềm tin, sức mạnh cho nhân dân và cùng nhân dân vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Đó chính là hiện tài của đất nước.
Là nguyên khí quốc gia.
Trọng dụng nhân tài là một dòng chảy liên tục, luôn được duy trì và phát triển trong mọi nền văn minh nhân loại.
Bởi trong từng bước đi lịch sử, nhân tài đóng vai trò tiên phong thúc đẩy xã hội tiến lên, những bước tiến mới cao hơn, văn minh hơn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nhấn mạnh, kiến thiết cần có nhân tài.
Người căn dặn, để xây dựng nước nhà, chúng ta cần ngày càng nhiều.
Trí thức tốt.
Đảng và chính phủ vừa phải giúp cho thế hệ trí thức ngày càng tiến bộ, vừa phải đào tạo thêm trí thức mới.
Ngay từ những năm đầu đổi mới, trong văn kiện Đại hội 6, Đại hội 7, Đảng chỉ rõ nhiệm vụ của giáo dục là.
Nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Tại Đại hội 9, Đại hội 12, Đảng tiếp tục khẳng định.
Phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng người có đức.
Có tài, tạo bước chuyển căn bản trong việc phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng nhân tài.
Xây dựng chiến lược quốc gia về nhân tài, coi đó là giải pháp quan trọng trong thực hiện chiến lược cán bộ.
Lựa chọn những người thực sự có đức có tài, giữ các vị trí lãnh đạo.
Đặc biệt là người đứng đầu có cơ chế chính sách phát hiện, thu hút, trọng dụng nhân tài.
Việc phát hiện và phát triển nhân tài là vấn đề hết sức cần thiết.
Trong tiến trình phát triển của xã hội.
Bên cạnh việc bồi dưỡng nhân tài trong lĩnh vực chuyên môn.
Lớp người sáng tạo và làm giàu cho kho tàng chi thức của nhân loại.
Tạo ra những công nghệ mới phát triển nền văn minh.
Thì việc tạo điều kiện để làm xuất hiện lớp người quản lý, lãnh đạo có tài năng.
Có học thức, có tầm nhìn chiến lược, có khả năng tổng kết thực tiễn, tường minh thực trạng.
Có khả năng truyền cảm hứng và đặc biệt là phải biết cách dùng người.
Có uy tín, được Đảng, Nhà.
Nước và nhân dân tin tưởng lại có một ý nghĩa khác.
Lớp người này sẽ có vai trò lãnh đạo, tổ chức, phát huy những thành tựu của các nhà chuyên môn.
Để phục vụ lợi ích tối đa cho cộng đồng, dân tộc, cho loài người.
Do đó, việc thu hút và trọng dụng nhân tài, quan tâm đào tạo nhân lực.
Nhất là nhân lực chất lượng cao để xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Là công việc hệ trọng của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Từng dạy. Thật vậy, nhân tài không xuất hiện từ lớp người chưa được chuẩn bị về kiến thức.
Mà phải qua nhà trường, tức là phải được đào tạo một cách thực chất.
Để mỗi người có vốn liếng tri thức thành năng lực hành nghề.
Và thái độ đạo đức hành vi ứng xử tốt đẹp.
Học vấn phải trở thành văn hóa, thành nguồn nhân lực.
Và trong nguồn nhân lực đó có đội ngũ người tài làm đầu tàu.
Và người tài phải bắt đầu từ những học sinh, sinh viên xuất sắc.
Nói cách khác.
Là biện pháp chuẩn bị học vấn chung cho một lớp người.
Trong số đó có những người giàu năng khiếu, nhiệt tâm lao động.
Họ sẽ trở thành nhân tài trong môi trường thuận lợi.
Cho tự do và sáng tạo.
Muốn xây dựng được đội ngũ cán bộ và tuyển chọn được nhiều nhân tài cho đất nước.
Phải coi trọng giáo dục, chấn chỉnh việc giáo dục, đào tạo.
Làm sao phải thực học để có thực lực.
Phải coi trọng cả giáo dục khoa học lẫn đạo đức.
Thực hiện tốt chính sách thu hút sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Cán bộ khoa học trẻ nhằm bồi dưỡng nhân tài.
Tạo nguồn cán bộ chuyên gia giỏi trong các lĩnh vực.
Để phục vụ lâu dài cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tuy nhiên khoa học cũng cho thấy.
Nếu như thông minh trong trường học là thông minh hàn lâm, sách vở.
Thì thông minh trong đời sống thực tiễn lại là thông minh về sự nhạy bén.
Linh hoạt, sắc xảo trong xử lý, giải quyết vấn đề.
Sự trải nghiệm đó chỉ có được trong hoạt động thực tiễn, tức là người lãnh đạo.
Chỉ có qua quá trình lãnh đạo quản lý mới đem lại những trải nghiệm cần thiết.
Đối với năng lực lãnh đạo quản lý.
Như vậy, nhân tài lãnh đạo không phải ra đời từ trường sở.
Mà thông qua việc lựa chọn và phát hiện từ quá trình giáo dục.
Để từ đó đào tạo, bồi dưỡng, sàng lọc trong hoạt động xã hội.
Cho nên cần phải tạo ra môi trường, bầu không khí thuận lợi.
Cho mọi công dân có điều kiện tham gia và tổ chức các hoạt động xã hội.
Tìm kiếm hoặc tự tạo việc làm.
Xem đó là cơ hội để họ tham gia hoạt động xã hội.
Trưởng thành và trở thành những người có tài năng quản lý.
Mặt khác, cần quan tâm giáo dục các môn khoa học quản lý.
Thực tiễn những năm qua, Đảng rất quan tâm đến việc giáo dục.
Chính trị tư tưởng và đạo đức cách mạng.
Song cần hơn nữa sự bồi dưỡng kiến thức về con người.
Về đối nhân xử thế.
Sẽ không thể có đạo đức cách mạng tốt khi thiếu những kiến thức về con người.
Và những quy tắc ứng xử giữa con người.
Vì vậy, sau khi tuyển dụng, cơ quan đơn vị cần có kế.
Hoạch đào tạo bồi dưỡng để người được tuyển dụng đủ đáp ứng yêu cầu.
Trong các lĩnh vực công tác và bồi dưỡng thêm các môn khoa học xã hội.
Theo hướng nâng cao kiến thức về con người.
Các quy luật tư duy và hoạt động của con người.
Các quy tắc ứng xử giữa con người.
Đó là những kiến thức cần trang bị cho người làm lãnh đạo, quản lý.
Hai là sử dụng đãi ngộ nhân tài một cách hợp lý.
Đi đôi với việc phát hiện nhân tài thì sử dụng trọng dụng nhân tài.
Một cách hợp lý để không làm lãng phí nhân tài cũng là vấn đề hết sức quan trọng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nhấn mạnh, trong việc dùng nhân tài.
Ta không nên căn cứ vào những điều kiện khắt khe.
Ai có năng lực về việc gì, ta đặt ngay vào việc ấy.
Biết dùng người như vậy, ta sẽ không lo gì thiếu cán bộ.
Việc bố trí cán bộ phù hợp với sở trường của từng người.
Sẽ tạo điều kiện môi trường làm việc thuận lợi.
Để nhân tài có thể phát huy tối đa khả năng cống hiến cho đất nước.
Thực tiễn đã chứng minh, bất kỳ lĩnh vực nào.
Nếu không tạo ra được một cơ chế thích hợp theo đúng quy luật phát triển.
Người lãnh đạo không biết nhìn nhận, thu hút trọng dụng nhân tài.
Thì chúng ta không thể sớm tạo ra được sự bứt phá trên nhiều lĩnh vực.
Các Marx và Engels từng nhận định.
Hoàn cảnh tạo ra con người chừng nào thì con người tạo ra hoàn cảnh chừng ấy.
Hiện nay nhiều địa phương đã có chính sách trải thảm đỏ, thu hút nhân tài.
Tuy nhiên, số lượng nhân tài thu hút được chưa đồng đều và chưa bền vững.
Số lượng nhân tài vẫn còn ít, chưa phát huy tận dụng ở mức cao nhất.
Cơ chế sử dụng người tài vẫn còn bất cập, chưa đủ sức hút mạnh mẽ.
Để khắc phục thực trạng này, các cấp các ngành cần thực hiện có hiệu quả.
Chính sách sử dụng nhân tài theo kết luận 86 kltvk ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về chính sách thu hút tạo nguồn cán bộ.
Từ sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ.
Trong đó chú trọng các chính sách tuyển dụng, tạo môi trường làm việc.
Về cơ chế tiền lương, ngạch bậc, chế độ tuyên dương, tuyên danh.
Người có thành tích đặc biệt xuất sắc, tạo động lực cho nhân tài phát huy.
Tối đa khả năng trí tuệ cho quốc gia, dân tộc.
Đổi mới quy trình và tiêu chuẩn đề bạt bổ nhiệm cán bộ.
Sao cho những người có đức có tài sớm được đưa vào những cương vị thích hợp.
Để nhanh chóng phát huy tài năng, tạo động lực cho nhân tài phát huy.
Tối đa khả năng trí tuệ.
Bố trí cán bộ có bản lĩnh, năng lực vượt trội và triển vọng phát triển.
Vào vị trí lãnh đạo, quản lý, kể cả vượt cấp, nhất là cán bộ trẻ.
Việc đề bạt bổ nhiệm cán bộ phải dựa trên cơ sở đánh giá cán bộ.
Tiêu chuẩn cán bộ, thực hiện các nội dung công tác cán bộ.
Như quy hoạch cán bộ lãnh đạo quản lý, luân chuyển để rèn luyện.
Bồi dưỡng thử thách, lựa chọn, bố trí sử dụng cán bộ.
Bảo đảm đúng nguyên tắc minh bạch và công khai, công tâm, khách quan.
Để thực hiện tốt điều này, các cấp ủy, tổ chức đảng phải thực hiện.
Nghiêm cơ chế kiểm tra, giám sát, thực hiện tốt công tác đánh giá.
Lựa chọn, bố trí sử dụng đúng cán bộ, quan tâm thu hút.
Và trọng dụng nhân tài, tạo tiền đề để xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực và phẩm chất.
Ngang tầm nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Trọng dụng đãi ngộ nhân tài, vấn đề cốt lõi để xây dựng đội ngũ cán bộ.
Cấp chiến lược trong giai đoạn hiện nay của tác giả Kim Lưu.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản. Chương trình tạm dừng ở đây.